Chiều ngày 17 tháng 5 đã xảy ra cháy lớn tại công ty cổ phần sản xuất và thương mại giấy Paper Việt Nam.
Khu Dương Ổ, phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy bùng phát tại kho chứa giấy của công ty.
Được biết, diện tích kho chứa khoảng 300 m hai.
Ngay sau khi đám cháy xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Bắc Ninh.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng huy động 4 xe chữa cháy, 2 máy bơm và hàng chục chiến sĩ cảnh sát dập lửa.
Tuy nhiên do đám cháy xảy ra vào giờ cao điểm nên đường đông, dễ ủn tắc, gây khó khăn cho di chuyển các xe chữa cháy.
Bên cạnh đó, nguyên liệu cháy chủ yếu là các loại giấy nên rất dễ bùng phát lan rộng.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ chữa cháy, đám cháy cơ bản được khống chế.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.